Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu sẽ là thông tin cập nhật về tin bão trên Biển Đông, cơn bão số 8.
Vào hồi 7 giờ ngày 21 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,2 độ vĩ Bắc, 118,6 độ kinh đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 680 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km trên giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 22 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,8 độ Vĩ Bắc, 116,5 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 440 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, từ 75 đến 100 km trên giờ, giật cấp 12.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 14,5 đến 18,5 độ vĩ Bắc, từ kinh tuyến 114,0 đến một trăm.
độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trước diễn biến của bão số 8, trong khi các tỉnh miền Trung đang chịu ảnh hưởng nặng nề của mưa lũ.
Sáng nay ngày 21 tháng 10, Phó Thủ tướng, Trưởng ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai Trịnh Đình Dũng.
Và Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Phó trưởng ban thường trực Nguyễn Xuân Cường.
Chủ trì hội nghị chỉ đạo ứng phó bão.
Số 8 và mưa lũ tại miền Trung.
Theo dự báo khoảng 3 tới 4 ngày nữa, bão số 8 có thể đổ bộ vào nước ta. Phạm vi ảnh hưởng sẽ rộng toàn khu vực miền Trung và một phần Tây Nguyên.
Vì vậy, trên tuyến biển, các địa phương cần thông báo cho tàu thuyền vào nơi tránh trú an toàn, không để xảy ra rủi ro như tình trạng 8 tàu vãng lai vừa qua.
Các địa phương cũng cần chú ý di rời người dân ở những khu vực miền núi.

Các địa phương cũng không được chủ quan, đặc biệt lưu ý 2.600 hồ lớn nhỏ miền Trung đầy áp nước nên nhiều nguy cơ mất an toàn. Nhánh thứ hai về hồ là hết sức chú ý hệ thống hồ nhỏ, chính hồ nhỏ mới là cái sẽ nếu như không vận hành tốt là thảm họa. Thứ ba nữa là toàn bộ cái mấy chục cái hồ đang sửa chữa và cái hồ xuống cấp, hết sức lưu ý kỳ này. Chứ tổn thương nay mai dự báo nếu chỉ cần mưa 200 300 đi mà xảy ra cũng giọt nước tràn đi.
vì vậy trên tuyến biển các địa phương cần thông báo cho tàu thuyền vào nơi tránh chú an toàn không để xảy ra rủi ro như tình trạng tám tàu vãng lai vừa qua
sáu trăm tám mươi năm hai trăm hai mươi năm con da cầm bị chết cuốn trôi
Dân nơi đây khó khăn hơn bao giờ hết. Giữa những khó khăn đó, lực lượng công an.